Phiên tòa sẽ tiếp tục với phần hội đồng xét xử thẩm vấn các bị cáo.
Trước đó tại tòa, bị cáo Đào Minh Dương, giám đốc công ty cổ phần Vijasun khai.
Để được tổ chức 22 chuyến bay, bị cáo phải đưa bị cáo Tuấn 1,6 tỷ đồng, đưa cho bị cáo Kiên 1,1 tỷ đồng.
Về việc đưa hơn 860 triệu đồng cho bị cáo Vũ Ngọc Minh, cựu đại sứ Việt Nam ở Angola.
Do bị cáo Minh chủ động ra giá là 3 triệu đồng một khách.
Tương tự, bị cáo Phan Thị Mai là giám đốc công ty cổ phần quốc tế Sao Hà Nội khai nhận.
Phải đưa cho bị cáo Tuấn 360 triệu đồng, Kiên 600 triệu đồng để có được giấy phép cho 15 chuyến bay.
Mai bị cáo buộc đã 9 lần đưa hối lộ tổng cộng 2,3 tỷ đồng.
Bị cáo Vũ Minh Thắng là giám đốc công ty đầu tư và thương mại Thuận An.
Đã chi 600 triệu đồng cho Cục trưởng Cục lãnh sự để được cấp phép chuyến bay đầu tiên vào ngày

Bị cáo Nguyễn Thị Dung Hạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn G19 Việt Nam.
Khai nhận đã đưa cho bị cáo Kiên 1,2 tỷ đồng, đưa cho Vũ Anh Tuấn 1,4 tỷ đồng, coi đây là tiền cảm ơn.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Cơ Sơ Quân, chú tại xã Ea Son, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng ngày chín tháng 1 năm hai nghìn.
Khuôn đến một quán tạp hóa trong buôn để mua nước thì gặp Cơ Sơ Khôn, chú cùng với buôn.
Tại đây thì Khôn đã rủ bị cáo Khuôn nhậu cùng nhưng bị từ chối nên giữa hai người đã xảy ra cãi vã.
Sẵn có mang theo dao dựa trong người, bị cáo Khuôn đã chém liên tiếp ba nhát vào người của Khôn.
Rất may nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là 24.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Kaser Khuôn 13 năm tù giam về tội giết người.
Và buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại hơn 120 triệu đồng.
Sau một thời gian điều tra truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đã khởi tố 23 đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó tối ngày 23 tháng 4, Hoàng Minh Quân, Trần Ngọc Điệp cùng chú tại huyện Kim Sơn.
Đã rủ một nhóm gồm 28 đối tượng điều khiển xe máy mang theo hung khí lạng lách đánh võng.
Phóng nhanh vượt ẩu, không chấp hành hiệu lệnh đèn điều khiển.
Giao thông, hò hét gây mất trật tự công cộng, đồng thời sử dụng dao phóng lợn và đinh ba.
Đâm vào người tham gia giao thông, dùng vỏ chai bia ném vào người đi đường khiến một số người bị thương.
Hiện cơ quan công an thành phố Ninh Bình đang khẩn trương hoàn chỉnh hồ sơ.
Để xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.